Thành phố Đà Nẵng đã và đang là điểm đến hấp dẫn của các hãng tàu biển quốc tế.
Bởi lượng khách đi tàu biển đến với thành phố này ngày càng tăng mạnh trong những năm trở lại đây.
Nếu năm 2017, thành phố Đà Nẵng đón 74 chuyến tàu với gần 88.000 lượt khách.
Thì chỉ riêng trong quý 1 năm nay, thành phố đã có 50 lượt tàu hạng sang cập cảng Tiên Sa.
Mang theo 46.600 khách.
Mức tăng trưởng này chứng tỏ sức hấp dẫn lớn của điểm đến nằm giữa con đường di sản miền Trung.
Tuy nhiên, ngoài việc thiếu các dịch vụ thiết yếu phục vụ nhu cầu khách và thủy thủ đoàn.
Thì việc chưa có khu vực đón khách riêng mà dùng chung cầu cảng và lối đi với hàng hóa như từ trước đến nay.
Cũng là một điểm bất lợi của cảng Tiên Sa trong việc đón các du thuyền sang trọng.
Đây là những điểm cần tính phương án khắc phục để lượng du khách đến Đà Nẵng tiếp tục tăng ổn định, bền vững.